Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ 12 đối tượng để điều tra làm rõ về các hành vi giết người và gây rối trật tự công cộng.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng Trương Tấn Lộc sinh năm 2005 quê tỉnh An Giang có mâu thuẫn với Trần Chính Minh, chưa rõ nhân thân lai lịch nên cả hai cùng hẹn gặp nhau để nói chuyện giải quyết.
Vào khoảng 19 h ngày 2 tháng 4, Lộc đã rủ thêm nhóm bạn đi trên 8 xe mô tô mang theo hung khí tự chế đến điểm hẹn để tìm nhóm của mình.
Khi đến trước cổng trung tâm, điều khiển xe mô tô chở Trần Công Nhật sinh năm 2008, quê Thừa Thiên Huế, cho rằng Kiệt và Nhật cùng nhóm với Minh nên các đối tượng trong nhóm của Lộc đã cầm hung khí đuổi theo.
Lo sợ bị đánh nên Kiệt tăng ga chở Nhật bỏ chạy.
Do chạy với tốc độ cao, Kiệt và Nhật va chạm với xe mô tô của hai người phụ nữ chở theo một cháu bé đang chuyển hướng qua đường.
Hậu quả, Kiệt và người phụ nữ tử vong, Trần Công Nhật cùng người phụ nữ còn lại và cháu bé đa chấn thương.
Sau khi ngã thì Nhật ngồi dậy, bị nhóm của Lộc chạy đến đánh và dùng dao chém rồi nhanh chóng tăng ga bỏ chạy khỏi hiện trường.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an thành phố Dĩ An tỉnh Bình Dương đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh xác minh truy xét các đối tượng có liên quan.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan điều tra cũng thu giữ 3 dao tự chế, 8 xe mô tô mà các đối tượng sử dụng để gây án và vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Tuy không phải mâu thuẫn của mình nhưng một bị cáo chú quận Liên Chiểu vẫn rủ thêm nhóm bạn cầm theo hung khí nguy hiểm để đi chém nhau, khiến một bị hại thương tích nặng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử 7 bị cáo cùng chú quận Liên Chiểu về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, do nợ nần giữa Nguyễn Minh Lớn chú quận Thanh Khê và Huỳnh Bùi Hậu Anh chú quận Liên Chiểu.
Tú đã rủ thêm 6 bị cáo khác đã chuẩn bị 5 cây đao.
Tại số 195 Thái Thị Bôi, cả nhóm đã đuổi đánh.
Đông đã dùng dao chém Minh Lớn bất tỉnh tại chỗ với thương tích 26%.
Qua xét hỏi cho thấy hành vi của các bị cáo thể hiện tính côn đồ, cầu kết chặt chẽ với nhau và quyết liệt thực hiện hành vi phạm tội.
Mong muốn tước đoạt tính mạng của người khác.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Văn Tú, Nguyễn Đắc Bình, Nguyễn Quang Thẩm 12 năm tù.
Lưu Hoàng Trọng 11 năm tù, Nguyễn Quang Thiện 9 năm tù và Bùi Xuân Phú 7 năm tù cùng về tội giết người.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với công an tỉnh Điện Biên.
Công an huyện Nậm Pồ vừa bắt giữ được hai đối tượng về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 120 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 19 h ngày 5 tháng 4 tại khu vực bản Đề Bua, xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, tổ công tác đã bắt quả tang.
Thảo A Già, chú huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, vận chuyển 120 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Đấu tranh khai thác nhanh, Thảo A Già khai nhận được người đàn ông chú bản tên là Liều A Súa thuê vận chuyển số ma túy trên.
Từ khu vực biên giới Việt Nam Lào về đến bản Đề Bua, xã Phìn Hồ, giao cho một người đàn ông không rõ danh tính.
Với tiền công 11 triệu đồng. Mở rộng điều tra truy xét, tối cùng ngày, lực lượng chức năng đã bắt giữ được Liều A Súa.
Khi đang lẩn trốn ở mương nước trên rìa đồi, khu vực mốc 66 tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã ra thông cáo báo chí về vụ việc rối loạn tiêu hóa sau khi ăn sáng.
Xảy ra tại trường tiểu học Vĩnh Trường và trung học cơ sở Trần Hưng Đạo thuộc phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang.
Về trường hợp học sinh của trường tiểu học Vĩnh Trường tử vong, vào chiều ngày 5 tháng 4 được sự đồng ý của gia đình.
Trung tâm Giám định Pháp y tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành giải phẫu tử thi, lấy mẫu để kiểm nghiệm nguyên nhân.
Theo báo cáo của đơn vị, trước khi đến lớp, học sinh này cùng nhiều bạn đã ăn sáng ngoài cổng trường, gồm món sushi và uống nước ngọt.
Chỉ sau khoảng 30 phút ăn uống xong, học sinh này có biểu hiện muốn nôn, sùi bọt mép và được nhà trường đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Hội đồng Y khoa Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa đã hội chẩn và kết luận em ngừng tuần hoàn hô hấp ngoại viện, chưa rõ nguyên nhân.
Vào tối ngày 5 tháng 4, ông Hồ Văn Mừng, Bí thư Thành ủy Nha Trang và ông Đinh Văn Thiệu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đã chủ trì làm việc với ngành chức năng liên quan để tìm hiểu, đánh giá tình hình và đưa ra hướng giải quyết tiếp theo trong vụ việc.
Báo cáo của Sở Y tế Khánh Hòa đến chiều ngày 5 tháng 4, tổng số ca tiếp nhận tại các bệnh viện là 37 học sinh.
Sau khi thăm khám đã cho về theo dõi ngoại trú 7 học sinh, hai em được xuất viện sau khi được điều trị sức khỏe ổn định.
Hiện còn 28 em được tiếp tục theo dõi điều trị tại các cơ sở y tế và tất cả học sinh này đều có sức khỏe ổn định.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế có công văn khẩn gửi Sở Y tế tỉnh Tiền Giang, Bệnh viện Pasteur Tp hcm.
Đề nghị các đơn vị tăng cường công tác phòng chống cúm gia cầm lây sang người sau khi ghi nhận ca mắc cúm A H9 đầu tiên tại Việt Nam.
Bệnh cúm gia cầm trên người hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu cũng như chưa có vaccine phòng bệnh.
Để chủ động phòng chống bệnh cúm lây từ gia cầm sang người, người dân cần thực hiện tốt các biện pháp sau.
Không ăn da cầm, các sản phẩm da cầm ốm chết và không rõ nguồn gốc, đảm bảo ăn chín uống sôi, rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn.
Không giết mổ, vận chuyển, mua bán gia cầm và sản phẩm gia cầm không rõ nguồn gốc, hạn chế tiếp xúc giết mổ, ăn các loại động vật hoang dã, đặc biệt là chim.
Phát hiện da cầm ốm, chết tuyệt đối không được giết mổ, sử dụng mà phải thông báo ngay cho chính quyền địa phương và đơn vị thú y trên địa bàn.
Người chăn nuôi buôn bán vận chuyển gia cầm, giết mổ gia cầm tuyệt đối tuân thủ các biện pháp dự phòng dịch bệnh thường quy.
Khuyến khích đeo khẩu trang khi đi vào chợ gia cầm sống hoặc khu vực buôn bán gia cầm sống, rửa tay bằng xà phòng sau khi tiếp xúc với gia cầm hoặc sau khi đi vào chợ.
Khi có biểu hiện giống như là cúm, sốt, ho, đau ngực, khó thở thì phải đến ngay cơ sở y tế để được tư vấn, khám và điều trị kịp thời.
Sau hơn 3 tháng theo dõi và giám sát, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra đột xuất một số cơ sở kinh doanh gạo nằm trên địa bàn quận Hoàng Mai và Hoài Đức.
Phát hiện các cơ sở này đã làm giả nhãn hiệu gạo ST25 Ông Cua, nhãn hiệu đã được bảo hộ tại Việt Nam.
Cụ thể, đội quản lý thị trường số 1 quyết định kiểm tra đột xuất với hệ thống phân phối Minh Thu gạo sạch có địa chỉ 281 Tân Mai, quận Hoàng Mai, cơ sở kinh doanh gạo Đình Phong, đường Mới Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai và cơ sở kinh doanh gạo Tuấn Lý, số 288 đường 422 xã Đức Giang, huyện Hoài Đức.
Qua kiểm tra phát hiện các cơ sở này đã có hành vi đóng gói kinh doanh gạo có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu, giả mạo bao bì của doanh nghiệp tư nhân Hồ Quang Trí, địa chỉ huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Đáng chú ý, lực lượng chức năng phát hiện có cơ sở kinh doanh đã sử dụng sàn thương mại điện tử Shopee để tiêu thụ hàng giả. Lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ 138 bao gạo thành phẩm, hàng nghìn vỏ bao bì có dấu hiệu giả mạo, trên 2.600 tem chống hàng giả, 700 kg gạo dùng để đóng gói gạo giả mạo thương hiệu, cùng các máy móc công cụ phục vụ cho việc đóng gói hàng hóa.
Bộ Tài chính đã ban hành quyết định số 470 về kế hoạch kiểm tra hoạt động kinh doanh xổ số, trò chơi điện tử.
Có thưởng dành cho người nước ngoài và casino năm 2024. Theo đó, Bộ Tài chính đã kiểm tra 10 công ty kinh doanh xổ số, 11 doanh nghiệp kinh doanh trò chơi có thưởng cho người nước ngoài và 6 công ty kinh doanh casino.
Bên cạnh công tác kiểm tra của liên bộ, hàng năm Ủy ban nhân dân cấp tỉnh cũng thường xuyên kiểm tra định kỳ và đột xuất tại doanh nghiệp trên địa bàn.
Trong đó có một số địa điểm đã lợi dụng để đánh bạc, cơ quan công an địa phương đã kiểm tra và xử lý hình sự theo quy định.
Bộ Tài chính phối hợp với Bộ Công an và các cơ quan liên quan cùng địa phương tăng cường quản lý, giám sát, kiểm tra hoạt động kinh doanh trò chơi điện tử có thưởng dành cho người nước ngoài, đảm bảo an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Hiện chỉ còn khoảng hơn một tháng nữa là sẽ đến kỳ nghỉ hè của các em học sinh. Nắm bắt được tâm lý này, nhiều phụ huynh sẽ tìm hiểu thông tin về các trại hè hướng nghiệp.
Nhiều đối tượng lừa đảo đã giả mạo trang thông tin về hoạt động trại hè để lừa tiền.
Gần đây trên mạng xã hội đã xuất hiện nhiều tài khoản mạng xã hội quảng cáo chương trình trại hè dưới hình thức học kỳ công an có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản của những người đăng ký tham gia, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Với mong muốn con mình được trải nghiệm, rèn luyện kỹ năng sống, nên trong dịp hè này, chị Dung có tìm hiểu trại hè kỹ năng học kỳ Công an Nhân dân.
Tuy nhiên, có rất nhiều website, trang mạng xã hội quảng cáo thông tin, mời chào tham gia khóa học khiến chị như rơi vào ma trận.
Không biết đâu là trang chính thống, đâu là giả.
mình chưa sử dụng bao giờ telegram thì phải
Hỏi lại các bạn ấy một số việc mà mình nghi vấn thì thường là không nhận được câu trả lời và yêu cầu mình tải một cái app mình chưa sử dụng bao giờ, cái Telegram thì phải. Thì đến lúc này mình cũng cảm thấy là có một cái gì đấy nó không đúng lắm.
Đầu tháng 4, công an nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước đã đưa ra cảnh báo về các trang Facebook mang tên Chạy hè kỹ năng, học kỳ công an nhân dân.
Tổ chức trại hè miễn phí cho trẻ là lừa đảo.
bộ phận tuyển sinh của chương trình trại hè học làm chiến sĩ công an do báo thiếu niên tiền phong và nhi đồng phối hợp với học viện kỳ sát nhân dân tổ chức cũng liên tục nhận được cuộc gọi để xác binh thông tin
Dân tổ chức cũng liên tục nhận được cuộc gọi để xác minh thông tin khóa học từ nhiều phụ huynh.
Ngay sau khi phát hiện vấn đề này, đơn vị tổ chức đã gửi cảnh báo đến nhà trường và phụ huynh.
Tuy nhiên, đã có những nạn nhân bị lừa đảo hàng chục triệu đồng.
Năm nay thật sự là cũng có rất nhiều các fanpage giả mạo chương trình này để lừa đảo các phụ huynh.
Ban tổ chức đã nhận được không dưới 10 cái thông tin của các trang fanpage giả mạo chương trình.
Và trang fanpage giả mạo của nó cũng rất đa dạng, rất nhiều hình thức.
Tôi xin khẳng định báo Thiếu niên Tiền Phong và Nhi Đồng chỉ ký một chương trình phối hợp duy nhất với Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Chiêu trò của các đối tượng này là sao chép toàn bộ nội dung, hình ảnh của các cuộc thi uy tín về fanpage giả.
Hòng lấy sự tin tưởng của phụ huynh và học sinh.
Để thu hút phụ huynh, giáo viên đăng ký cho học sinh tham gia, các trang này thường xuyên chạy quảng cáo để tăng tương tác.
Khi nạn nhân cắn câu, các đối tượng lừa đảo sẽ đưa vào group chat hoặc nhắn tin, trò chuyện trên app.
Nhằm che giấu hành tung.
Tiếp đến, chúng yêu cầu phụ huynh muốn đăng ký cho con tham gia thì phải thực hiện các thử thách.
Nhiệm vụ với số tiền tăng dần để hỗ trợ cuộc thi.
Nếu phụ huynh chuyển tiền thì các đối tượng sẽ chiếm đoạt và chặn liên lạc.
Các đối tượng đánh vào cái tâm lý là của phụ huynh, đó là rất là cần một cái đơn vị có thể là quản lý, giáo dục con em mình trong cái dịp hè.
Thứ nữa đó là các đối tượng sẽ dẫn dụ người dùng.
Sẽ chuyển sang một cái kênh để mà trao đổi liên lạc khác, chẳng hạn như là cái kênh Telegram.
Để mà hướng dẫn phụ huynh đăng ký rồi thì có thể là chuyển cho các đối tượng trước một khoản tiền.
Và đặc biệt thì chúng tôi đánh giá là có một cái thủ đoạn tương đối mới, đó là các đối tượng có thể là gửi cho phụ huynh những cái đường link giả mạo.
Thì những cái đường link này nó có thể là dưới dạng cái file APK ở trên hệ điều hành Android hoặc là một cái đường link nào đó mà có cái mã độc.
Cơ quan chức năng khuyến cáo để không bị lừa đảo, các phụ huynh nên tìm hiểu, đăng ký chương trình chạy hè.
Học làm chiến sĩ công an qua trang web và fanpage chính thức của ban tổ chức.
Mọi hình thức yêu cầu chuyển khoản vào tài khoản cá nhân hoặc thực hiện nhiệm vụ mới được tham gia chương trình chạy hè đều là lừa đảo.